Ba người tử vong, 5 người bị thương xảy ra vào trung tuần tháng 10 năm 2000.
Vào ngày 18 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố Huỳnh Văn Hải là giám đốc công ty Đặng Huỳnh về tội vi phạm quy định.
Về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người.
Với khung hình phạt từ 7 đến 12 năm tù.
Công ty Đặng Huỳnh có trụ sở tại quận 12 được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh ngành nghề sản xuất và mua bán giống cây trồng.
Sản xuất phân bón, không sản xuất tại trụ sở.
Mua bán hóa chất, trừ hóa chất có tính độc hại mạnh.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 17 tháng 10 năm 2014, khi ba nạn nhân vân.
Khi ba nhân viên của công ty pha trộn hóa chất để sản xuất phân bón lá.
Do bất cẩn nên đã để xảy ra vụ nổ khiến cả ba tử vong.
Ngoài ra vụ nổ còn làm bị thương 5 người khác, thương tật từ 2 đến 44.
Sập hoàn toàn nhà xưởng, hư hỏng 86 căn nhà xung quanh.
Kết luận của Tổng cục Cảnh sát phòng chống tội phạm Bộ Công an tại tp Hồ Chí Minh nêu rõ.
Nguyên nhân nổ là do trong quá trình sản xuất, đóng gói phân bón lá.
Có sử dụng bếp ga mini.
Để xảy ra sự cố nổ bếp ga mini tạo áp suất lớn.
Lửa đã kích nổ các bao thùng chứa hóa chất nguy hiểm cháy nổ đặt bên cạnh.
Quy trình sản xuất, tỷ lệ pha trộn hóa chất với nguyên liệu đều do Huỳnh Văn Hải đã pha sẵn.
Thưa quý vị, xuất phát từ một nghi vấn về cầm được cố xe máy trên địa bàn quận.
Các trinh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xác minh làm rõ.
Và nhanh chóng phá đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy chuyên nghiệp liên tỉnh từ Đà Nẵng, Quảng Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố ba đối tượng về hành vi trộm cắp xe máy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, thu giữ 7 chiếc xe máy.
Từ đầu tháng 2 năm 2016 đến nay, tại một số tiệm cầm đồ trên địa bàn phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Chiểu, Đà Nẵng xuất hiện nhiều thanh niên đến cầm cố nhiều loại xe máy.
Điều đáng nghi vấn là chủ nhân của những chiếc xe này đã không quay lại chuộc tài sản của mình.
Cho dù số tiền cầm cố rất ít.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng khai nhận tên Lê Hoàng, 23 tuổi.
Trú Thăng Bình, Quảng Nam, là người chuyên đi tiêu thụ xe máy trộm cắp.
Xác định đây là đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Các trinh sát tiếp tục xác minh điều tra và bắt giữ đối tượng Phan Minh Đức, 23 tuổi.
Khi hắn đang tiến hành giao dịch mua bán một chiếc xe máy trộm cắp khác tại quận Sơn Trà.
Khám xét khẩn cấp thu giữ trong người đối tượng có dụng cụ phá khóa.
Đối tượng đã khai rõ hành vi trộm cắp của mình.
Từ lời khai của Phan Minh Đức, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt giữ đối tượng Hoàng Ngọc Khánh, 34 tuổi.
Trú Điện Hòa, Điện Bàn, Quảng Nam và Lê Đình Hải, 27 tuổi, trú tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Khánh là người trực tiếp lấy cắp chiếc xe máy và đưa cho Đức đi bán cho người mà Khánh đã liên lạc trước đó.
Còn đối tượng Hải chuyên tiêu thụ tài sản do Đức và Khánh trộm cắp được.
Việc nhanh chóng làm rõ đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh của cơ quan điều tra công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng đã góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết, cơ quan này chính thức ra mắt trang cảnh sát hình sự Khánh Hòa trên mạng xã hội Facebook.
đồng thời lập đường dây nóng theo số điện thoại chín trăm bốn mươi bảy năm trăm mười ba một trăm mười ba
Trang cảnh sát hình sự Khánh Hòa trên mạng xã hội Facebook có địa chỉ www.facebook.com.
Gạch chéo cảnh sát hình sự Khánh Hòa.
đồng thời lập đường dây nóng theo số điện thoại chín trăm bốn mươi bảy năm trăm mười ba một trăm mười ba
0947 513 113. Ngoài việc đăng tải cập nhật thông tin về an ninh trật tự, trên trang Facebook còn hướng dẫn các biện pháp chủ động kiềm chế và phòng ngừa tội phạm.
Cảnh báo phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Đường dây điện thoại nóng kịp thời tiếp nhận xử lý thông tin về an ninh trật tự.
Tăng cường và nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm bằng nhiều biện pháp hữu hiệu.

Chưa thật sự đề phòng để đối tượng lừa đảo có cơ hội thực hiện hành vi.
Và trong phóng sự sau đây, chúng tôi sẽ phản ánh một số thủ đoạn lừa đảo đã xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Tiền Giang để nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Với kinh nghiệm mua bán sỉ các loại mỹ phẩm gần 20 năm, việc giao nhận hàng hóa phải kiểm đếm như thế nào đối với chị Trương Thị Thu Thanh?
Ở xã Nhị Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang là việc cần phải làm rõ ràng.
Thế nhưng chỉ một lần mua hàng của một người đàn ông.
Chưa từng quen biết, không rõ địa chỉ, chị Thanh đã không kiểm tra hàng hóa.
Thì khi mở ra mới phát hiện số hàng hóa chị nhận không phải là số mỹ phẩm trị giá 25 triệu đồng mà là 6 thùng mì tôm nhãn hiệu Ba Miền. Nó nói cho mình là rẻ tới 5.000 đồng một lố lận, thì thường thường mình mua là nó rẻ chỉ có 3.000 thôi. Mà này rẻ tới 5.000, tôi mới hỏi là tổng số bao nhiêu. Nó mới nói là nó về 6 thùng. Tôi mới nói nếu 6 thùng thì chị không có tiền lấy.
Trước 3 thùng, rồi còn 3 thùng đó chị mới lấy tiền đó về chị mua 3 thùng đó luôn, thì mới đưa 25 triệu để cho nó.
Thì tôi mới nói giờ xe bự quá đâu đi xuống dưới được, thì nó mới nói để nó kêu xe nhỏ đưa qua.
Thì mình đi chạy tiền thì ở đây nó đưa lên chiếc xe nhỏ, nó đưa qua cho mình ba thùng hàng đó trơn rồi, mình đâu có kiểm đâu.
Một hình thức lừa đảo phổ biến khác hiện nay là việc dùng vé số đã cạo sữa hoặc vé số được in giả để đổi vé số trúng với đại lý hoặc những người đi bán vé số lẻ.
Với thủ đoạn làm vé số giả tinh vi, nhiều đại lý và người bán vé số.
Đã không phân biệt được nên đồng ý đổi.
Đến khi mang đi đổi tại công ty sổ số kiến thiết thì mới phát hiện vé giả.
Mặc dù làm đại lý vé số nhiều năm nay, nhưng với thủ đoạn lừa đảo này.
Đã làm anh Nguyễn Thanh Sơn ở khu phố 2, phường 6, thành phố Mỹ Tho bị lừa mất gần 30 triệu đồng.
Nó lại nó hỏi đổi số trúng không, mới nói có.
Rồi nó móc tờ số ra, nó nói trúng lô 30 triệu.
Thì mình cũng coi tới coi lui mà mắt mình dòm.
Dòm không ra.
Với lại thấy nó bữa trước bữa sau là em lại đổi.
Nó làm giả kiểu kỹ thuật nó cao.
Nó làm kiểu như nó in nguyên một hàng số luôn.
Cái đó phải bỏ vô cái máy gọi lên mới thấy nổi.
Chứ còn đại lý ở dưới nó coi nó dòm cũng không ra, phải đẩy về công ty.
Từ những vụ việc trên có thể khẳng định.
Sự cảnh giác của mỗi người vẫn là yếu tố.
Quan trọng nhất.
Vì vậy, trước khi giao tiền, tài sản có giá trị cho bất kỳ ai.
Mọi người phải hết sức tỉnh táo, kiểm tra thật kỹ thông tin liên quan.
Cần thiết phải bàn bạc với người thân, bạn bè để được tư vấn giúp đỡ.
Những trường hợp chưa thực sự tin tưởng cần thông báo với cơ quan công an.
Để có biện pháp ngăn chặn kịp thời, tránh được những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Lực lượng chức năng thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Giang vừa bắt giữ các vụ vận chuyển thực phẩm bẩn.
Thông tin sẽ có trong cụm tin sau.
Đội liên ngành của huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường số 7.
Vừa phát hiện một chiếc xe tải biển kiểm soát 29C 63339.
Do anh Bạch Quang Văn, trú xã Minh Tiến, huyện Phú Xuyên, Hà Nội điều khiển.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác liên ngành đã yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chứa nhiều bao tải đựng mỡ trâu bò.
Tổng trọng lượng lên đến hơn 2 tấn, tất cả đều đã bốc mùi hôi thối.
Theo lời khai ban đầu của lái xe, số mỡ này được thu gom từ các lò mổ trâu bò.
Ở huyện Phú Xuyên và vận chuyển đi tiêu thụ tại các tỉnh.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tại một lò chế biến trên địa bàn huyện Thanh Trì.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 5 tấn mỡ động vật các loại.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Can mỡ động vật không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Được các đối tượng vận chuyển trái phép tại khu vực tỉnh Hà Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh phát hiện bắt giữ chiều ngày 17 tháng 4.
Số mỡ trên được vận chuyển trên xe ô tô biển kiểm soát 88H 3090.
Chủ hàng là Lê Văn Trọng, trú tại làng vàng thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Khai nhận đã mua số mỡ động vật trên không rõ nguồn gốc.
Tại thị trấn Vĩnh Tường, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, vận chuyển lên Hà Giang tiêu thụ.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn đang trở nên đáng lo ngại.
Chị, bây giờ chúng ta chỉ còn cách là lựa chọn thực phẩm an toàn.
Hay là tự cung tự cấp với cả cho gia đình của mình.
Và thưa là bên cạnh đó thì công tác thông tin tuyên truyền tới người dân.
Biết những cơ sở này đúng không anh Cương?
Vâng, tôi cũng nghĩ là như vậy.
Và cũng liên quan đến vấn đề này thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa có chỉ thị yêu cầu Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Xây dựng kế hoạch triển khai công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đối với kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố tại địa phương.
Cụ thể thì nếu trong trường hợp kiểm tra phát hiện các cơ sở vi phạm quy định an toàn thực phẩm.
Kịp thời thông báo tên các cơ sở vi phạm trên đài phát thanh xã, phường.
Để người tiêu dùng biết không sử dụng.
Chỉ thị cũng quy định rõ trách nhiệm của chính quyền, các đơn vị chức năng.
Trong quản lý cơ sở dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố và tăng cường thanh tra.
Kiên quyết xử phạt khi có vi phạm an toàn thực phẩm theo phân cấp.
Ban chỉ đạo vệ sinh an toàn thực phẩm quận huyện định kỳ 6 tháng kiểm tra công tác.
Quản lý an toàn thực phẩm của xã phường thị trấn.
Bên cạnh đó, thành phố cũng sẽ quy hoạch một số tuyến phố tập trung dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố, đảm bảo các điều kiện cơ sở hạ tầng, dịch vụ công cộng.
Tiếp tục duy trì nhân rộng mô hình điểm về thức ăn đường phố.
Mô hình cải thiện tại 30 tuyến phố văn minh đô thị.
Tại xã Triềng Công, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức tuyên truyền.
Công tác phòng ngừa ngăn chặn tình trạng công dân bị lừa bán đi nước ngoài.
Cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Trong năm 2015, Sơn La có 34 nạn nhân bị lừa bán đi nước ngoài.
Đối tượng lôi kéo rụ rỗ thực hiện hành vi phạm tội.
Tại buổi tuyên truyền, bà con nhân dân còn được xem một số hình ảnh tư liệu.
Về các vụ án buôn bán người xảy ra trên địa bàn tỉnh Sơn La thời gian vừa qua.
Qua buổi nói chuyện đã giúp cho bà con nhân dân hiểu được hậu quả khôn lường.
Của việc buôn bán người, những thủ đoạn mà các đối tượng thường sử dụng.
Để có cách xử trí và kịp thời báo cho cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn mọi hành động mua bán người của các đối tượng xấu.
Có 6.000 chiếc tàu cá, trong đó thì có hơn 3.000 tàu chuyên hành nghề đánh bắt xa bờ.
Với số lượng tàu đánh bắt xa bờ này thì phải cần đến một lực lượng lao động lớn.
Đi theo tàu biển. Tuy nhiên, nhiều chủ tàu cá ở tỉnh Quảng Ngãi.
Đang hết sức lo lắng khi không tìm đủ bạn biển để vươn khơi.
Có tàu chấp nhận nằm bờ, có tàu buộc phải ra khơi dù số lượng lao động.
Trên tàu không đủ. Thực trạng này đang ảnh hưởng lớn đến chất lượng.
Mỗi chuyến vươn khơi của tàu công suất lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Một chuyến chuẩn bị ra khơi khai thác hải sản ở ngư trường Hoàng Sa.
Của tàu cá QNG 97007 TS công suất 540 mã lực.
Dù đang trong mùa biển chính, nhưng chủ tàu cá này vẫn không tuyển đủ bạn biển để đi.
Một chuyến biển của tàu cá này cần đến 15 lao động trên tàu.
Nhưng do không đủ lao động nên chủ tàu phải chấp nhận ra khơi khi chỉ có 10 lao động.
Trước khi chạy biển thì anh em lao động trên tàu thì có 15 người là bình quân.
Nhiều khi thiếu hụt vài ba người, 11, 12 người, 10 người tạm thời đi cũng được.
Mà anh em mà ít người lao động thì bây giờ làm thêm vất vả xí, cực hơn xí.
Tình cảnh thiếu lao động đi biển là tình cảnh chung của tàu cá đánh bắt xa bờ ở tỉnh Quảng Ngãi.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến thiếu lao động đi biển.
Nhưng theo ngư dân thì nguyên nhân chính là do trong những năm gần đây.
Số lượng tàu công suất lớn ở Quảng Ngãi phát triển nhanh chóng.
Nên cần nhiều bạn biển dẫn tới thiếu hụt lao động. Lao động ở mình đây thì hệ đầu năm nay là nói chung là ở quê đây là già sám gái đông, gái nó nhiều, cho nên bọn nó thiếu bọn. Chứ thường thường.
Đây là 12 đến 14 người rồi mới đủ làm. Để giải quyết khó khăn này.
Nhiều chủ tàu ở tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đến các tỉnh thành khác thuê lao động đi biển.
Nhưng lợi dụng chủ tàu thiếu lao động đi biển.
Nhiều người sau khi đã ứng trước tiền công của chủ tàu.
Rồi không tham gia đi biển.
Có lao động còn ứng trước tiền của nhiều chủ tàu cùng lúc.
Nên xảy ra tình trạng tranh giành lao động.
Thực trạng này đang gây bức xúc lớn cho các chủ tàu.
Bây giờ thì nhiều chiếc lắm.
Cái chiếc cái bọn nó thiếu có lần 200-300 triệu.
Nhiều người 20 triệu, 30 triệu có, 5 triệu, 10 triệu có.
Những chiếc tàu tạm dừng vươn khơi vì chưa tìm được lao động đi biển.
Có tàu chấp nhận ra khơi khi số lao động trên tàu chưa đủ.
Có lẽ chưa bao giờ tình trạng thiếu bạn thuyền đi biển ở Quảng Ngãi.
Lại diễn ra như hiện nay.
Và những chủ tàu ở Quảng Ngãi đang đứng trước khó khăn.
Bởi thiếu lao động đi biển dẫn tới hiệu quả đánh bắt không hiệu quả.
Thưa quý vị, nếu như tại các khu du lịch trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương đã đón và phục vụ hơn 73.
Lượt khách. Thì cũng trong dịp này, trên địa bàn huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Lượng du khách đổ về các di tích danh thắng tăng đột biến.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Di tích Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Phú Yên.
Trong 3 ngày qua, tại hai khu danh thắng nổi tiếng ở Phú Yên là Gành Đá Đĩa.
Và nhà thờ Mằng Lăng đã đón trên 6.000 lượt khách.
Trong số này, khách du lịch đến từ các nước Nga, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Thái Lan và Trung Quốc chiếm hơn 10%.
Đáng chú ý, vào sáng ngày 18 tháng 4 đã có 10 doanh nghiệp lữ hành đến từ Nga.
Đến hai khu danh thắng này để khảo sát nhằm xây dựng kế hoạch kết nối đưa khách du lịch.
Từ Nga đến Hà Nội, sau đó đưa thẳng đến Phú Yên.
Cũng theo Ban Quản lý Di tích tỉnh Phú Yên, mặc dù lượng khách du lịch khá cao.
Nhưng nhờ làm tốt công tác quản lý tại các điểm danh thắng, việc sắp xếp và bố trí.
Các dịch vụ phục vụ du lịch hợp lý, công tác an ninh trật tự được đảm bảo.
Đã tạo tâm lý yên tâm, an toàn cho du khách.
Như phóng sự trong bản tin An ninh ngày mới ngày hôm qua, chúng tôi đã đề cập về tiềm năng phát triển du lịch ở đảo Phú Quốc, Kiên Giang.
Hiện tại, việc thu hút đầu tư xây dựng và phát triển du lịch tại huyện đảo Phú Quốc đang là mục tiêu trọng tâm của chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, trong quá trình phát triển du lịch Phú Quốc đang phải đối mặt với nhiều vấn đề.
Những vấn đề đó là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.

Con đường đi từ thị trấn Dương Đông đến các khu du lịch nghỉ dưỡng nổi tiếng trên đảo Ngọc Phú Quốc.
Ai cũng sẽ tò mò khi đi ngang qua đây, thấy cảnh khói mù mịt và không khí thì nặng mùi, ô nhiễm.
Bà Trương Thị Hay làm việc ở bãi rác này đã gần chục năm trời.
Công việc của bà Hay là đốt rác và thu lượm những gì giá trị còn sót lại.
Rác được dồn về đây, đắp thành đống lộ thiên.
Cách xử lý rác duy nhất là đốt.
Rác quá trời rác luôn.
Rác dạng như bây giờ phải rác sinh hoạt gia đình thì nó không có bao nhiêu mà nhiều người người ta chặt cây chặt cối rồi đó.
Mấy khách sạn đó nó dọn dẹp lá dừa đồ này kia đó, nó chặt nó dồn xuống đây, cái gì cũng đổ đây chứ.
Thành ra nó nhiều lắm.
Bà Hay cũng cho biết đây là bãi rác duy nhất ở huyện đảo Phú Quốc.
Với cách xử lý rác thải thô sơ, ô nhiễm là điều không thể tránh khỏi.
Ngày nắng thì nặng mùi và khói.
Ngày mưa là nước bẩn.

Đã có rất nhiều các vị khách du lịch nước ngoài khi đi ngang qua khu vực bãi rác này thì đã phải dừng lại và bĩu môi khi chứng kiến những cảnh tượng rác thải ở đây.
Cùng với sự phát triển của du lịch thì 2 năm trở lại đây, bãi rác này đã phải tiếp nhận rất nhiều lượng rác thải.
Một yêu cầu cấp thiết đặt ra với huyện đảo Phú Quốc lúc này đó là cần đầu tư bài bản một nhà máy xử lý rác thải.
Trao đổi với chính quyền huyện Phú Quốc về vấn đề xử lý rác thải từ du lịch, ông Huỳnh Quang Hưng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện đảo Phú Quốc cũng thừa nhận.
Cái vấn đề vệ sinh môi trường, thu gom xử lý rác thải thì cũng có lúc có nơi chưa được đảm bảo.
Một vài nơi chưa kịp thời thu gom thì dẫn đến cái tình hình rác ô nhiễm rồi vân vân, thì cũng làm ảnh hưởng đến cái du lịch, cái dịch vụ du lịch.
Ông Hưng cũng cho biết thêm, hiện Ủy ban nhân dân huyện cũng đã có kế hoạch.
Tìm mặt bằng để xây dựng một nhà máy xử lý rác thải.
Tuy nhiên, việc triển khai vào lúc nào thì vẫn chưa có thời gian ấn định.
Phát triển du lịch ở Phú Quốc.
Quan chức năng kiểm tra hoạt động khám chữa bệnh của Vũ Thị Hòa.
Nhưng Vũ Thị Hòa trốn tránh nên đoàn kiểm tra không tiến hành kiểm tra được.
Vào ngày 14 tháng 7 năm 2015, phòng y tế thị xã đã mời Vũ Thị Hòa ra Ủy ban nhân dân xã Ngọc Thanh làm việc.
Tại buổi làm việc, Vũ Thị Hòa thừa nhận có hoạt động khám chữa bệnh nhưng không xuất trình được giấy phép hành nghề và bằng cấp chứng chỉ theo quy định.
Đoàn kiểm tra đã kết luận việc khám chữa bệnh của Vũ Thị Hòa là trái quy định của pháp luật.
Mặc dù đã có kết luận của cơ quan chức năng, song Vũ Thị Hòa vẫn tiếp tục hoạt động khám chữa bệnh mang yếu tố mê tín dị đoan, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Từ khi đến cư trú tại xã Ngọc Thanh, Vũ Thị Hòa thường xuyên tụ tập đông người, tổ chức khám chữa bệnh bằng phương pháp tâm linh có dấu hiệu mê tín dị đoan.
Bằng cách truyền năng lượng làm nóng chai nước lọc La Vi, sau đó đưa cho người bệnh chườm lên chỗ đau, đến khi nước nguội thì đem ra uống.
Ngày cao điểm có khoảng 40 đến 60 người từ nhiều địa phương khác đến nhà Vũ Thị Hòa để nhờ khám chữa bệnh.
Thời gian đầu, vì tò mò, một vài người dân xã Ngọc Thanh cũng đến nhờ Vũ Thị Hòa chữa bệnh.
Nhưng sau đó họ đã nhận ra những điều Vũ Thị Hòa và đệ tử tuyên truyền chỉ là lừa bịp.
Mặc dù chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ cấm xe công nông hoạt động đã có hiệu lực được 9 năm nay, tuy nhiên tại tỉnh Hà Nam, loại xe này vẫn đang hoạt động một cách công khai.
Đáng ngại hơn, trong 2 năm gần đây, tại địa phương này, lượng xe tự chế cũng vô tư hoạt động. Báo Giao thông Vận tải đăng bài viết phản ánh về tình trạng trên.
Trao đổi với phóng viên báo Giao thông, một số chủ xe công nông.
Tự chế ở xã Thanh Nguyên, huyện Thanh Liêm cho biết giá trị của một chiếc xe công nông tự chế tầm 80 triệu nhưng chở được hàng nặng tới 2 tấn, có thể tự nâng hạ thùng, điều mà các xe tải nhẹ cùng kích thước không thể thực hiện được.
Cũng theo lời chủ xe cho biết, xe công nông tự chế sinh lời rất cao, mỗi tháng cũng kiếm được hàng chục triệu đồng.
Tuy nhiên, chủ các loại xe này cũng thừa nhận việc lưu thông trên đường các loại xe này khá mạo hiểm, dễ bị tịch thu.
Loại phương tiện này không được kiểm định, không được đảm bảo về điều kiện an toàn kỹ thuật nên nguy cơ mất an toàn khi tham gia giao thông là rất cao.
Thưa quý vị, sau vụ việc hàng nghìn người dân chen lấn, xô đẩy khiến phụ nữ bị ngất xỉu và lực lượng công an đã phải rất vất vả đưa nhiều trẻ em ra khỏi đám đông tại lễ hội đền Hùng.
Giỗ Tổ Hùng Vương vào sáng ngày 16 tháng 4, tức vào ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Ngoài việc cho rằng đây là lỗi của ban tổ chức, cũng có nhiều ý kiến đề cập đến ứng xử văn hóa.
Không đẹp của người dân khi đua nhau đi lễ đến mức quên đi sự an nguy đối với người già, trẻ con, làm khổ chính mình.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có tiêu đề Người Việt tự làm khổ mình, tổng hợp một số ý kiến của các chuyên gia, nhà nghiên cứu văn hóa lên tiếng về vấn đề trên.
Trao đổi với phóng viên báo Lao động, tiến sĩ xã hội học Phạm Thị Thúy cảm thấy buồn và lo lắng cho đời sống tinh thần, ứng xử văn hóa của chúng ta ngày hôm nay.
Người dân phải chăng vì nhớ ơn.
Vua Hùng mà đi lễ tổ, hay vì phong trào hùa theo nhau, hay vì mê tín nghĩ đi lễ thì sẽ được phù hộ.
Dù bất cứ lý do gì, nhưng một số người đã không nghĩ đến sự an toàn của bản thân, của chính con cháu họ thì thật đáng ngại.
Nhưng đáng lo hơn là công tác hiểu được lợi ích của việc đăng ký xe máy điện, mô tô điện.
Mục tiêu đặt ra là đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2016 sẽ hoàn tất việc đăng ký cho 95% phương tiện xe máy điện, mô tô điện trên địa bàn.
Ở Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông luôn sung kích trên trận tuyến, gìn giữ trật tự an toàn giao thông.
Việc chú trọng nâng cao thái độ, tác phong khi làm nhiệm vụ, từ cách ứng xử nhã nhặn trong tuần tra, xử lý vi phạm.
Và cách xử lý rất nhân văn của lực lượng cảnh sát giao thông đã khiến cho người có lỗi vui vẻ chấp hành, đã có sức lan tỏa lớn trong xã hội.
Những ngày qua trên mạng xã hội và trên các tờ báo ngành và địa phương của Đà Nẵng.
Nổi lên thông tin cách hành xử rất lạ mà vô cùng nhân văn của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng.
Người vi phạm bị chép phạt 30 lần. Tôi hứa không đi ngược chiều nữa.
Đây là một hình thức xử lý vừa mang tính gian đe, vừa có ý nghĩa nhân văn.
Luôn được lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng quán triệt, xây dựng hình ảnh kỷ cương, thân thiện với người dân.
Người vi phạm người ta cũng trình bày những cái lý do về hoàn cảnh là sinh viên ở tỉnh ngoài.
Thì người ta không có thông thuộc về đường.

Ở ngoài tỉnh này là kinh tế cũng khó khăn.
Thì sau khi nghe những lời trình bày như vậy cũng như là kiểm tra thẻ sinh viên.
Thì chúng tôi cũng cảm thấy là nên thông cảm cho những người sinh viên này.
Quyết định là chỉ cảnh cáo và nhắc nhở người ta lần này.
Đồng thời là cũng yêu cầu người ta phải hứa là lần sau không tái phạm nữa.
Thông qua việc là ghi lại những lời hứa đó trên giấy.
Những việc làm tận tâm, mẫn cán và ôn hòa của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Luôn xuất hiện trên phố phường.
Từ cách xử sự rất văn hóa đến hình ảnh chiến sĩ cảnh sát giao thông dắt em nhỏ qua đường.
Hay nhắc nhở người ngoại tỉnh vô tình đi vào đường ngược chiều.
Hướng dẫn sinh viên ngoại tỉnh cách đi đường đúng để đến trường đều được nhân dân hoan nghênh mến phục.
Hôm nay thì tôi có đi nhầm đường và cảnh sát giao thông thì đã hướng dẫn chỉ bảo rất là nhẹ nhàng.
Tôi thấy hình ảnh cảnh sát giao thông ở thành phố Đà Nẵng thì rất là ở đây là một hình ảnh đẹp ạ.
Hiện nay người và phương tiện giao thông ở thành phố Đà Nẵng ngày càng nhiều.
Hành vi vi phạm của người tham gia giao thông vẫn diễn biến phức tạp.
Nhất là thực trạng thanh thiếu niên gây tai nạn giao thông đang chiếm tỷ lệ rất lớn.
Vì vậy, bên cạnh thực hiện các chuyên đề tuần tra xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông chú trọng thực hiện tính nhân văn trong ứng xử giao tiếp.
Đồng thời cũng mạnh tay xử lý thích đáng những trường hợp.
Cố tình vi phạm.
Đối với các người dân ngoại tỉnh, khi đến Đà Nẵng thì đường xá không quen.
Vô tình vi phạm thì lực lượng giao thông hướng dẫn nhắc nhở.
Và tuyên truyền cho người dân hiểu, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông.
Còn riêng mà những cái trường hợp mà cố ý vi phạm thì lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết xử lý.
Góp phần xây dựng văn hóa giao thông từ hình ảnh thân thiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Là vấn đề được Công an thành phố Đà Nẵng triển khai và đã được dư luận đánh giá cao.
Không chỉ ở lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hình ảnh thân thiện của cảnh sát giao thông cũng sẽ góp phần làm nên sự thành công.
Cho việc tiếp tục xây dựng năm.